Do ảnh hưởng của những trận mưa kéo dài, ngày 6 tháng 8 tại tuyến đường tỉnh lộ 202, xóm Giòn Rù, xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng đã xảy ra vụ sạt lở đất khiến một người tử vong, giao thông bị ách tắc trong nhiều giờ.
Nạn nhân xấu số Hoàng Sùn Chiêu, sinh năm 1965, ở tại xóm Giòn Rù, xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Trong khi đang cùng vợ đi phát cỏ ruộng về, đến đoạn đường xóm Giòn Dù, đất từ trên tali xô xuống khiến ông Chiêu bị đất đá vùi lấp, người vợ đi theo sau kịp chạy quay lại thoát chết.
Cùng thời điểm đó có hai thanh niên đi xe máy đang qua đường cũng bị đất đá vùi lấp xe, hai thanh niên may mắn chỉ bị thương nhẹ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Nguyên Bình đã đến hiện trường, chỉ đạo các cơ quan liên quan nhanh chóng khắc phục sạt lở, tìm kiếm người chết, đồng thời tập trung máy san gạt thông tuyến giải tỏa ùn tắc giao thông.